Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La đã bắt tạm giam hai đối tượng là Lò Văn Thoại sinh năm 1977 và Lò Văn Thơm sinh năm 1983 cùng trú tại xã Triềng Khoang, huyện Quỳnh Nhai về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào đêm ngày 29 dạng sáng ngày 30 tháng 12 năm 2022, tại nhà của Lò Văn Thoại, khi phát hiện anh Lò Văn Quảng sinh năm 1998 đang có mặt tại phòng ngủ của vợ chồng Thoại, cho rằng Quảng có ý đồ xấu nên hai đối tượng Thoại và Thơm.
Không báo với cơ quan công an mà đã có hành vi đe dọa sử dụng vũ lực uy hiếp tinh thần, ép Quảng và gia đình phải đền bù 25 triệu đồng tiền bồi thường danh dự nhân phẩm cho gia đình Thoại.
Sau khi chấp thuận đền bù, Quảng đã đến cơ quan công an huyện Quỳnh Nhai trình báo sự việc.